Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Thủ tướng lần thứ 9 bản dự thảo nghị định sửa đổi Nghị định 80.
Về điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô sau khi đã thống nhất nội dung với Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Công an.
Dự thảo lần này tiếp tục giữ quy định xe hợp đồng điện tử dưới 9 chỗ như xe Grab, Be phải gắn hộp đèn xe hợp đồng trên nóc.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, quy định xe hợp đồng điện tử dưới 9 chỗ phải gắn màu xe hợp đồng trên nóc đã được đánh giá và nghiên cứu kỹ lưỡng.
Quy định này nhằm bảo đảm quản lý đúng loại hình kinh doanh vận tải, xác định rõ hình thức ứng dụng hợp đồng điện tử với loại hình taxi.
Đồng thời hộp đèn giúp phân biệt xe cá nhân không kinh doanh vận tải với xe kinh doanh, tránh tình trạng xe cá nhân kinh doanh trá hình, gây khó khăn cho quản lý, đảm bảo cạnh tranh lành mạnh, công bằng trong hoạt động kinh doanh vận tải.